Sau 4 ngày nỗ lực tìm kiếm, sáng nay các lực lượng đã tìm kiếm thấy thêm một thi thể nạn nhân bị lũ cuốn trôi tại thôn Bản Tủ, xã Sơn Lương, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Lực lượng vũ trang quân khu 2 vẫn đang tiếp tục tiếp cận các địa bàn cô lập, tìm kiếm người mất tích và khắc phục hậu quả sau lũ.